Trước diễn biến mới của dịch COVID-19, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa đề xuất.
Ủy ban nhân dân thành phố phương án giảm 60% số chuyến xe vận tải hành khách tuyến cố định đi các tỉnh.
Thời gian áp dụng bắt đầu từ ngày 28 tháng 3 đến hết ngày 5 tháng 4.
Tất cả các chuyến xe khách hiện hành đều bảo đảm việc vận chuyển hành khách tối đa.
Không quá 50% sức chứa, không quá 20 người trên một chuyến.
Hành khách bắt buộc đeo khẩu trang, ngồi xen kẽ giữa các hàng ghế và phải khai báo y tế theo quy định.
Hiện nay tại tp hcm, hoạt động vận tải hành khách theo tuyến cố định đến các tỉnh.
Có tần suất 1.752 chuyến trên một ngày, giảm 54% số chuyến so với kế hoạch đề ra.